Lễ hội chợ Viềng Nam Định là phiên chợ cầu may một năm chỉ họp một lần duy nhất.
Đặc biệt họp chợ chủ yếu vào từ buổi tối đến sáng sớm hôm sau.
Và vào tối qua ngày mùng 7, rạng sáng mùng 8 tháng Giêng, đến hẹn lại lên.
Người dân địa phương và du khách khắp nơi đã lại nô nức rủ nhau về chơi chợ Viềng Nam Định.
Ở Nam Định có tới 4 chợ viềng cùng tồn tại, đó là chợ viềng Phủ Dày, Vụ Bản.
Chợ Viềng Nam Giang, Nam Trực, chợ Viềng Nghĩa Thịnh, Nghĩa Hưng và chợ Viềng Mỹ Trung, Mỹ Lộc.
Nhưng được biết đến và thu hút khách du lịch nhiều nhất vẫn là chợ Viềng Vụ Bản.
Tương truyền chợ Viềng ở xã Kim Thái, huyện Vụ Bản còn được gọi là chợ Phủ.
Là do chợ gắn với quần thể di tích lịch sử văn hóa Phủ Dầy, thờ mẫu Liễu Hạnh.
Theo đó, người ta tới chợ Viềng Vụ Bản còn với tâm thức đến lễ mẫu, xin lộc mẫu.
Họ tin rằng mọi vật dụng mà họ mua trong chợ sẽ được mẫu mẹ chứng giám và phù hộ.
Đến chợ Viềng này thì tôi bán những mặt hàng chủ yếu là sung với lại hoa mộc với lại mộc hương.
Với lại cây chanh với cây trắc bách diệp với cây khế nữa.
Mặt hàng này phục vụ cho người dân thì mua về chủ yếu là lấy lộc xuân đầu năm.
Với lại cho cả năm may mắn thôi.
Du khách đến chợ Viềng vừa đi chơi, vãn cảnh chợ, vừa mua bán những vật dụng may mắn.
Gồm đủ các loại cây trồng, nông cụ truyền thống, đồ cổ và đồ giả cổ.
Các loại thực phẩm vừa vào phủ lễ mẫu cầu mọi sự may mắn, bình an.
Làm ăn phát đạt, cầu mưa thuận gió hòa để mùa.
Màng tươi tốt, diễn ra từ chiều tối mùng 7 cho đến sáng và cả ngày hôm sau.
Phiên chợ diễn ra rất đông vui, nhộn nhịp.
Du khách đến từ khắp nơi trên cả nước, đông nhất vẫn là người Nam Định và các tỉnh đồng bằng sông Hồng. Thực ra là.
Mỗi năm, chợ Viềng thu hút hàng vạn lượt khách du lịch thập phương về du xuân, mua sắm, chơi hội, lễ chùa.
Mọi người đến với chợ Viềng đều mua may cầu lành cho năm mới được bình an phát đạt.